Cháy đã huy động gần 10 xe cứu hỏa đến hiện trường. Được biết, ngôi nhà số 34 Hàng Mã là cửa hàng kinh doanh đồ lưu niệm, văn phòng phẩm chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa lan rất nhanh. Khoảng hơn 1 giờ sau, ngọn lửa cơ bản đã được dập tắt. Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ.